Mặc dù đơn thuốc chỉ có giá trị sử dụng một lần tại thời điểm khám chữa bệnh, nhưng nhiều người bệnh vô tư tái sử dụng đơn thuốc cũ.
Thậm chí còn nhiệt tình tư vấn cho người thân quen sử dụng theo đơn thuốc của mình mà không biết rằng đây là một thói quen rất nguy hiểm.
Mới đây, một bệnh nhân 77 tuổi, ngụ xã An Phước, huyện Long Thành đã phải nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai trong tình trạng khó thở, vã mồ hôi nhiều, không nói được.
Ông Tê cho biết ông được phát hiện bệnh suy tim, tăng huyết áp, tiểu đường cách đây 30 năm.
Trước đây khi còn ở tỉnh Hải Dương, ông Tê có đến bệnh viện ở Hải Dương để thăm khám, được các bác sĩ kê đơn thuốc.
Từ đó trở đi, mỗi lần uống hết thuốc, ông lại ra nhà thuốc tư nhân ở gần nhà để mua, chứ không đến bệnh viện tái khám.
3 năm nay, ông vào Đồng Nai sinh sống với các con và vẫn sử dụng đơn thuốc cũ.
Khoảng nửa tháng trước, ông bị tràn dịch màng phổi, lên cơn khó thở, người mệt mỏi, ăn khó tiêu, phải vào viện để cấp cứu.
Ông Tê cho hay do thẻ bảo hiểm y tế của ông mua ở tỉnh Hải Dương nên khi vào Đồng Nai muốn đi khám ở bệnh viện tỉnh.
Phải thực hiện chuyển tuyến rất mất thời gian, đi lại vất vả.
Vì thế, ông không đến bệnh viện khám định kỳ mà chủ quan cho rằng sử dụng đơn thuốc cũ cũng không sao.
Một bệnh nhân khác là ông NTQ, 60 tuổi, ngụ xã An Phước, huyện Long Thành.
Ông Quy cho hay, một năm trước ông bị khó thở được điều trị tại bệnh viện.
Sau khi ra viện, ông chỉ tái khám một lần rồi dùng đơn thuốc cũ để sử dụng.
Cách đây ít ngày, ông Quy bị nhịp tim nhanh, không thở được, vào bệnh viện cấp cứu được các bác sĩ chẩn đoán bị suy tim.
Bác sĩ Lâm Hồng Đức, khoa nội tim mạch Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết, khoa đang điều trị cho 55 bệnh nhân.
Trong đó 1 phần 2 số bệnh nhân mắc bệnh suy tim nhập viện do đợt cấp suy tim lần đầu hoặc tái phát.
Qua thăm khám, bác sĩ nhận thấy người bệnh mắc cùng lúc nhiều bệnh nền và có chung thói quen dùng đơn thuốc cũ để sử dụng trong nhiều năm liền.
Điều này rất nguy hiểm.
Theo bác sĩ Đức, suy tim là bệnh mãn tính, phải điều trị suốt đời.
Người bệnh suy tim thường mắc kèm một số bệnh khác như tăng huyết áp, tiểu đường, viêm phổi, rối loạn tiêu hóa.
Vì vậy, bệnh nhân phải tái khám định kỳ để bác sĩ chỉ định thực hiện các xét nghiệm siêu âm cần thiết.
Nhằm theo dõi phát hiện các chỉ số huyết áp, tiểu đường, gan thận.
Từ đó, bác sĩ sẽ điều chỉnh lượng thuốc, các loại thuốc cho phù hợp với tình hình sức khỏe và diễn tiến bệnh của bệnh nhân.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên sử dụng đơn thuốc cũ của chính mình để sử dụng liên tục trong thời gian dài.
Mà không tham khảo ý kiến của bác sĩ hoặc cho người khác có triệu chứng bệnh giống mình sử dụng đơn thuốc của mình.
Bởi lẽ nhiều bệnh có triệu chứng lâm sàng có thể giống nhau nhưng chưa chắc đã cùng một bệnh.
Chẳng hạn như các bệnh sốt xuất huyết, sốt do virus, sốt phát ban, sởi đều có triệu chứng là sốt nhưng cách điều trị không giống nhau.
Hoặc cùng một bệnh có vẻ như nhau nhưng có thể do những nguyên nhân khác nhau nên cách thức điều trị.
Và sử dụng thuốc cũng khác nhau. Một đơn thuốc có thể phù hợp với bệnh nhân này nhưng không phù hợp với bệnh nhân khác.
Vì mỗi cá nhân có sức đề kháng, dị ứng thuốc, tương tác thuốc khác nhau. Đặc biệt, những người bị bệnh dạ dày.
Tim mạch, gan thận, tiểu đường, cần tránh dùng nhiều loại thuốc. Nếu người bị bệnh dùng đơn thuốc cũ hoặc đơn thuốc.
Của người khác mà chưa có chỉ định của bác sĩ, rất dễ gây nguy hiểm cho sức khỏe. Dưới đây là những lý do tại sao không được.
Tái dùng đơn thuốc cũ của chính mình hoặc sử dụng đơn thuốc của người khác.
Triệu chứng lâm sàng giống nhau nhưng chưa chắc đã là cùng một bệnh.
Nhiều bệnh có triệu chứng lâm sàng có thể cảm nhận rất giống nhau hoặc như nhau nhưng chưa chắc đã cùng bệnh.
Mà là những bệnh hoàn toàn khác nhau về nguyên nhân và cách điều trị. Ví dụ, sốt do virus, sốt xuất huyết, sốt phát ban, sởi.
Bệnh viêm đại tràng mạn, viêm đại tràng co thắt, hội chứng ruột kích thích. Cùng một bệnh có vẻ như nhau nhưng có thể do những.
Nguyên nhân tác động khác nhau, do những kháng nguyên khác nhau, cách điều trị bắt buộc phải bằng các thuốc và các hình thức khác nhau.
Ví dụ bệnh lị do trực khuẩn, do amip, khó thở do hen phế quản, do tắc nghẽn phổi mãn tính COPD và rất nhiều các bệnh khác tương tự.
Như vậy, dù cùng một triệu chứng lâm sàng có cảm nhận giống nhau hoặc như nhau, hoặc cùng một bệnh do các tác nhân và nguyên nhân khác nhau.
Cần phải có phác đồ thuốc, cách dùng thuốc hoàn toàn khác nhau. Một đơn thuốc chỉ phù hợp với cá nhân cụ thể và tình trạng bệnh thực tại.
Nên hiểu rằng cùng một căn bệnh có mức độ và biểu hiện lâm sàng như nhau, nhưng ở cá thể khác nhau cần phải cho sử dụng thuốc khác nhau.
Bệnh sử dụng các loại thuốc cụ thể, liều lượng và liệu trình áp dụng cho mỗi cá thể cần phải khác nhau.
Cần nhớ rằng mỗi đối tượng, mỗi cá thể sẽ có đáp ứng khác nhau với cùng một thuốc.
Nên lưu ý tất cả các tình huống sau: từng độ tuổi của trẻ, sơ sinh, trẻ nhỏ, trẻ em 12 tuổi trở xuống, người cao tuổi.
Rất khác nhau về dược động học và đáp ứng sinh học, phải áp dụng tính liều lượng và cần liệu trình khác nhau.
Phụ nữ có thai, phụ nữ cho con bú là đối tượng đặc biệt, cần chú ý tránh các thuốc tác động ảnh hưởng đến thai nhi và nguồn sữa.
Dùng thuốc cho một cá thể khác không thể tránh khỏi việc gây nguy hiểm cho mẹ, cho thai nhi, đồng thời mất sữa là hoàn toàn có thể.
Người bệnh có một bệnh nền khác kèm theo, trong đó đặc biệt là bệnh dạ dày, bệnh tim mạch, bệnh gan thận, bệnh dễ chảy máu, bệnh đái tháo đường, cần tránh dùng rất nhiều loại thuốc.
Mọi chỉ định cần loại bỏ các thuốc có tác động bất lợi trực tiếp hay gián tiếp.
Người bệnh có kháng thể giảm sút, sức đề kháng kém, không thể dùng như người bình thường mà cần bổ sung nhất định các thuốc tăng đề kháng, thậm chí một số trường hợp có thể phải tăng liều.
Việc bỏ qua khi máy móc theo đơn không phải cho người bệnh hiện tại gây sức cản cho hiệu quả điều trị rất hạn chế.
Tương tác thuốc, việc tự ý loại trừ hay dùng bổ sung cho các thuốc đã kê sẵn rất dễ xảy ra với các tương tác hiệp đồng, gây tăng tác dụng, có thể quá mức hay tương kỵ đối kháng lẫn nhau, làm giảm hoặc mất tác dụng của các thuốc dùng đồng thời.
Nhiều người bệnh phải dùng dài ngày các thuốc gây tích lũy, các thuốc phải hạn chế thời gian sử dụng, thuốc cần kiểm soát đợt dùng tối đa, phải thay đổi tăng, giảm liều bắt buộc, càng cần lưu ý được dùng cho phù hợp với cá thể.
Đặc biệt chú ý các thuốc corticoid, giảm đau chống viêm không steroid, các thuốc điều trị tim mạch.
Do tình trạng kháng kháng sinh khá phổ biến, vì vậy mỗi cá thể cần phải xử lý để điều chỉnh bằng loại có hiệu quả, đặc biệt là các thuốc kháng sinh như penicillin, ampicillin, amoxicillin.
Hiện đang có tỷ lệ bị kháng rất cao.
Tình trạng nhờn thuốc do dùng dài ngày, không đặt liều, không đúng cách đang phổ biến. Vì vậy, mỗi cá thể người bệnh bắt buộc phải thay thế thuốc khác hoặc điều chỉnh tăng liều trong giới hạn cho phép.
Điều quan trọng là rất có thể sẽ dùng thừa một số thuốc vô nghĩa nếu đơn cũ trước đó đã kê dùng cho người có cả những bệnh lý khác kèm theo.
Những tình huống trên nếu chỉ máy móc áp dụng theo đơn chỉ định cũ của một cá thể khác, kể cả của chính mình trong quá khứ, sẽ không thể tránh khỏi bất lợi, thừa thiếu không phù hợp hoặc tai biến nguy hiểm.
Tùy tình trạng bệnh và đáp ứng phải điều chỉnh thuốc khi đang dùng thuốc. Tại thời điểm chỉ định thuốc, dù đơn kê đã chỉ định đúng, không có sai sót, nhưng sau một số ngày có thể không còn phù hợp, cần phải nhận rõ chuyển biến để điều chỉnh.
Nếu không đạt được mong muốn, cần phải tăng liều, phối hợp thêm thuốc hoặc thay thuốc khác. Nếu phát sinh tác dụng bất lợi, mẫn cảm, bắt buộc cũng phải thay hoặc cắt bỏ thuốc.
Tùy tình trạng đáp ứng và mức độ tiến triển bệnh của từng cá thể, phải điều chỉnh tăng giảm thuốc, dùng một thuốc hay nhiều thuốc phối hợp, không thể dùng chung cho mọi người.
Do vậy, cần khẳng định không nên dùng thuốc theo đơn cũ của chính mình đã được kê trong quá khứ, đơn trị bệnh của người khác có triệu chứng tương tự hay đã được chẩn đoán cùng một bệnh.
Dùng chưa đúng, chưa đầy đủ, khó khỏi và dùng sai thuốc không khỏi bệnh có thể gây tai biến.
Nhiều thuốc với từng cá thể người bệnh cần giới hạn liều dùng, đợt dùng và yêu cầu kiểm tra các chỉ số sinh hóa, chức năng sống liên quan nếu dùng thời gian dài.
Với các tình huống đó, nếu không được chỉnh lý, chỉ dẫn, dùng sai cách, có thể gây tác dụng bất lợi không mong muốn và không loại trừ gây bệnh mới do thuốc, thậm chí gây suy một số cơ quan nội tạng như tim, gan, thận, thượng thận.
Để dùng thuốc an toàn, cần thực hiện các nguyên tắc và quy định chuyên môn, Bộ Y tế đã ban hành thông tư số 52 2017 TT-BIT ngày 29 tháng 12 năm 2017.
Quy định về đơn thuốc và việc kê đơn thuốc hóa dược sinh phẩm trong điều trị ngoại trú, trong đó quy định đơn thuốc có giá trị mua, lĩnh thuốc trong thời hạn tối đa 5 ngày kể từ ngày kê đơn thuốc.
Thực tế điều trị ngoại trú thì yếu tố thời gian có giá trị 5 ngày cũng chỉ là tương đối, tùy diễn biến bệnh, đáp ứng và các bất thường trong quá trình dùng thuốc.
Có khi chỉ thời gian rất ngắn đã phải thay đổi, điều chỉnh. Do đó không nên dùng đơn cũ trong quá khứ, đơn kê cho người khác, giá trị điều chỉnh hoàn toàn không thể đạt yêu cầu.
Chẳng khác gì việc tự ý dùng thuốc, thậm chí có thể bị nhiễu loạn dùng sai không khỏi bệnh và không loại trừ xảy ra các tai biến nguy hiểm.
Không nên dùng theo chỉ dẫn hoàn toàn từ bác sĩ Google và quảng cáo phiến diện, đôi khi là quảng cáo lừa dối trên thông tin đại chúng và mạng xã.